Nhằm phát triển du lịch thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân thành phố đã đồng ý thí điểm dịch vụ vận chuyển bằng ô tô chuyên dụng 2 tầng thoáng nóc chở khách du lịch tham quan thành phố Hồ Chí Minh.
Cụ thể, lộ trình của tuyến xe này chủ yếu là các cung đường chính của quận 1 và quận 3, đi qua các địa danh lịch sử văn hóa vui chơi của thành phố Hồ Chí Minh.
Dự kiến tổng số điểm dừng đón khách trên toàn tuyến là 10 điểm, khoảng 35 phút sẽ có một lượt xe.
Ngoài khung giờ hoạt động từ 9 giờ sáng đến 17 giờ 45 sẽ có thêm hai khung giờ là 19 giờ và 20 giờ hàng ngày.
Sẽ có 3 xe hoạt động trong thời gian thí điểm.
Theo nhận định, khách hàng tiềm năng là khách quốc tế, do đó giá vé sẽ cao hơn so với thu nhập trung bình của người dân trong nước.
Có nhiều mức giá được đưa ra tùy theo đối tượng khách, thời gian vận chuyển, số lượng khách.
Nhưng giá trung bình đối với hành khách người lớn là 200.000 đồng một lượt.
Dự kiến hai tuyến xe nói trên sẽ đưa vào khai thác vào quý 4 năm.